Các trại hè hướng nghiệp nên nhiều đối tượng lừa đảo đã giả mạo trang thông tin về hoạt động trại hè để lừa tiền. Và gần đây trên mạng xã hội có hiện tượng mạo danh hãng hàng không Vietnam Airlines để quảng cáo và bán chương trình trải nghiệm hướng nghiệp hàng không cho trẻ em. Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này. Với mong muốn con gái được trải nghiệm, có khả năng phát huy sở thích cá nhân, nên trong dịp hè này, chị Ngân có tìm hiểu trại hè hướng nghiệp của hãng hàng không Vietnam Airlines. Tuy nhiên, có rất nhiều trang page đều nhắn tin, thậm chí gọi điện mời chào đăng ký tham gia, khiến chị không biết đâu là trang chính thống của Vietnam Airlines. Khi mà tôi kích vào cái đường link thì có nhân viên tư vấn làm theo những hướng dẫn, theo chỉ dẫn của các bạn ấy, thì có thứ nhất là các bạn ấy tư vấn rằng là sẽ không bị mất phí. Nhưng mà khi mà các bạn ấy gửi cho mình cái đường link và có cung cấp cho mình mã số ấy, nhưng mà mình nghi ngờ rằng là sợ đấy là cái trang fanpage giả mạo. Chiêu thức giả mạo của các đối tượng lừa đảo là sử dụng hình ảnh thương hiệu Vietnam Airlines, tạo nhiều bài viết chi tiết và chạy quảng cáo kèm khuyến mại hấp dẫn trên mạng xã hội. Đại diện Vietnam Airlines cho biết, những trang giả mạo tồn tại dưới nhiều tên gọi như Trại hè Vietnam Airlines, Vietnam Airlines đào tạo tài năng, Vietnam Airlines hướng nghiệp phi công.
Nhí. Vietnam Airlines cùng bé trải nghiệm. Những trang giả mạo này đã khiến không ít phụ huynh nhầm lẫn. Nhiều website hoặc là fanpage mà giả mạo đã được lập ra với những hình thức lừa đảo hết sức tinh vi như sử dụng hình ảnh tiếp viên, phi công, máy bay và logo của Vietnam Airlines để gây hiểu nhầm cho khách hàng.
Những cái tên được lập ra thì sử dụng tạo ra sự nhầm lẫn đối với khách hàng.
Chúng tôi khẳng định là những website trên đều là những website giả mạo và chúng tôi đang làm việc với các cơ quan chức năng để tiến hành xử lý những vi phạm này.
Theo đại diện Vietnam Airlines, chương trình trải nghiệm hướng nghiệp hàng không là hoạt động của hãng phối hợp với một đối tác thực hiện nhằm định hướng nghề nghiệp cho các em học sinh thông qua trải nghiệm với các hoạt động như đào tạo phong cách, phong thái, ngoại hình, nhập vai phi công tiếp viên, tham quan khoang máy bay buồng lái mô phỏng, trải nghiệm xử lý tình huống an toàn bay.
Hiện nay Vietnam Airlines đang hợp tác cùng duy nhất cùng đối tác Việt Future tổ chức chương trình Việt Future Day Camp trải nghiệm hướng nghiệp thực tế cùng Vietnam Airlines.

Đây là hoạt động hướng nghiệp nhằm giúp cho các bạn nhỏ có các kiến thức về ngành hàng không cũng như là về kiến thức an toàn về ngành hàng không.
Và đây là hoạt động được các phụ huynh và các bạn học sinh hết sức đón nhận trong thời gian vừa qua.
Đại diện hãng hàng không Vietnam Airlines khuyến cáo, để không mua nhầm chương trình giả, khách hàng nên tìm hiểu đăng ký chương trình trải nghiệm hướng nghiệp hàng không của Vietnam Airlines qua trang website chính thức.
Bên cạnh đó, các gia đình cũng cần cẩn trọng hơn khi tìm hiểu thông tin về chương trình, hoạt động trại hè mời chào.

Xăng dầu trong nước đã trải qua 19 lần điều chỉnh, trong đó có 9 lần tăng, 7 lần giảm và 3 lần giữ nguyên.
Nửa đầu năm nay thì lượt tìm kiếm về Việt Nam trên công cụ theo dõi xu hướng du lịch của Google liên tục tăng và đưa Việt Nam lọt top 6 những địa điểm du lịch được tìm kiếm nhiều nhất trên thế giới.
Tổng cục Du lịch nhận định đây chính là cơ hội tốt để thu hút khách quốc tế, phục hồi mạnh mẽ lĩnh vực công nghiệp không khói của Việt Nam.
Cụ thể, với lượng tìm kiếm tăng trưởng từ 10 đến 25%, Việt Nam xếp thứ 6 trên thế giới, là điểm đến duy nhất của khu vực Đông Nam Á nằm trong nhóm này.
Ấn Độ và Australia là hai thị trường mới đầy tiềm năng tăng trưởng của du lịch Việt Nam do các hãng hàng không đã phục hồi và mở rộng đường bay, kết nối các thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang.
Với đà tăng trưởng tốt trong thời gian tới, ngành du lịch nhiều khả năng sẽ vượt mục tiêu về khách quốc tế trong năm nay.
Chính nhờ việc vươn lên top đầu trong tìm kiếm địa điểm du lịch của thế giới mà theo dữ liệu từ Tổng cục Du lịch, tổng doanh thu ngành công nghiệp không khói trong 6 tháng đầu năm đạt gần 343.000 tỷ đồng, tăng 1,45% so với cùng kỳ năm 2019 trước khi Covid-19 bùng phát.
Trong đó có 5,6 triệu lượt khách quốc tế và gần 64 triệu lượt nội địa.
Và trong tháng 6 thì số lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam đạt hơn 975.000 lượt khách, tăng hơn 6% so với tháng trước.
Cảng vụ Hàng không miền Bắc đã có quyết định tạm thời đóng cửa sân bay Vinh Nghệ An từ 11 giờ trưa ngày 3 tháng 7 để lên phương án khắc phục sự cố nứt đường băng và đã có báo cáo Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải về sự cố này.
Hiện tại nhà khai thác cảng là Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV đang phối hợp với các bên liên quan và Cảng hàng không quốc tế Vinh lên phương án khắc phục.
trong sáng ngày ba tháng bảy một số chuyến bay của các hàng không việt nam đã được đặt vào đường băng
Các hãng hàng không đến sân bay Vinh buộc phải chuyển hướng hạ cánh xuống sân bay Thanh Hóa.
Theo thống kê, trong sáng ngày 3 tháng 7 có khoảng 40 chuyến bay đến và đi sân bay Vinh.
Theo đại diện ACV, sáng ngày 3 tháng 7, đường băng ở sân bay Vinh bất ngờ gặp sự cố khi lớp bê tông nhựa bề mặt bị bong tróc, nứt vỡ, khiến nhiều chuyến bay phải thay đổi lịch trình hoặc hủy chuyến.
Đến 11 giờ, các chuyến bay đi và đến sân bay Vinh không thể cất hạ cánh.
Đường băng sân bay quốc tế Vinh đưa vào sử dụng từ cuối năm 2003, cộng với thời gian qua ở Nghệ An xảy ra nắng nóng kéo dài, mưa liên tục, đây có thể là nguyên nhân dẫn đến sự cố trên.
Tiếp theo sau đây là những tin tức đáng chú ý trong Kinh tế phương Nam. Xin mời quý vị quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, kế hoạch khám sức khỏe, phát hiện sớm bệnh không lây nhiễm ở người cao tuổi từ 60 tuổi trở lên trong giai đoạn 2024-2025 vừa được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
Dân số Việt Nam đang đối diện với tốc độ già hóa nhanh, điều này kéo theo tuổi thọ trung bình tăng cao, dân số nam sống khỏe lại giảm.
Đơn cử như tại thành phố Hồ Chí Minh, tuổi thọ trung bình của người dân thành phố.
Là 76,2 tuổi, nhưng số năm sống khỏe mạnh chỉ đạt 64 tuổi.
Các cuộc khảo sát cho thấy, bình quân mỗi người cao tuổi mắc khoảng 3 loại bệnh mãn tính.
Cao huyết áp, đái tháo đường, tim mạch, chưa kể tuổi tác cũng làm cho các chức năng của cơ thể suy giảm đáng kể.
Do đó, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chi gần 150 tỷ đồng mỗi năm để khám sức khỏe miễn phí cho trên 1 triệu người cao tuổi.
Nhằm đánh chặn bệnh tật từ xa, giảm chi phí điều trị và tăng chất lượng sống cho người cao tuổi.
Theo thông tin từ Ngân hàng Nhà nước cho biết, tăng trưởng tín dụng tại thành phố Hồ Chí Minh trong 6 tháng đầu năm 2000.
Chỉ bằng khoảng 1/3 so với cùng kỳ năm 2022.
Dù vậy, tốc độ tăng trưởng tín dụng tại Thành phố Hồ Chí Minh phù hợp với mức tăng trưởng chung của toàn ngành trên cả nước.
Dư nợ tín dụng của các ngân hàng trên địa bàn thành phố trong 6 tháng đầu năm đạt trên 3,3 triệu tỷ đồng.
Tăng 3,5% so với cuối năm 2022 và tăng 7,1% so với cùng kỳ.
Các ngân hàng tại tp hcm cho vay chiếm khoảng 30% so với cả nước.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm, một số kết quả cho vay trên địa bàn đạt được trong thời gian qua.
Như dư nợ cho vay năm nhóm ngành lĩnh vực, doanh nghiệp nhỏ và vừa, xuất khẩu, nông nghiệp và nông thôn.
Công nghiệp hỗ trợ và doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao đạt khoảng 200.000 tỷ đồng.
Đây là các khoản vay ngắn hạn bằng tiền đồng có lãi suất thấp dưới 5,5% trên một năm.
Hiện nay là 4% trên một năm.
Hỗ trợ trực tiếp cho doanh nghiệp và các nhóm ngành lĩnh vực là động lực tăng trưởng kinh tế.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm vừa thông báo về việc tạm ngừng hoạt động tuyến xe buýt số 50.
Đại học Bách khoa, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian tạm ngừng hoạt động từ ngày 1 tháng 7 đến hết ngày 13 tháng 8.
Lý giải về nguyên nhân này, ông Lê Hoàng, Phó Giám đốc Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cho biết.
Tuyến xe buýt số 50 chủ yếu phục vụ sinh viên tới Đại học Quốc gia.
Theo đó, trung bình một tuyến có khoảng 20 sinh viên.
Hiện nay, các sinh viên bước vào giai đoạn nghỉ hè nên lượng khách qua tuyến buýt số 50 sụt giảm.
Tuyến xe buýt số 50 do công ty cổ phần xe khách Sài Gòn khai thác.
Vì vậy, trung tâm và công ty cổ phần xe khách Sài Gòn quyết định tạm ngưng hoạt động tuyến này khoảng một tháng.
Và đây cũng là hoạt động thường niên.
Ngay sau đó, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cũng đã ra quyết định điều chỉnh nội dung công bố hoạt động của tuyến xe buýt.
Có trợ giá số 50 theo đề xuất của Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Theo đại diện Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai, giá heo hơi bán ra hiện ở mức 58.000 đến 63.000 đồng một ký.
Tăng nhẹ so với hơn một tuần trước đó và tăng mạnh so với mức giá của các tháng trước đó.
Với mức giá trên, hiện một số người nuôi đã có lãi nhẹ.
Nhưng nếu tính dồn lại trong nhiều tháng qua, hầu hết người nuôi heo vẫn chịu thua lỗ nặng.
Theo nhiều người nuôi, việc giá heo hơi tăng một phần do gần đây.
Một số công ty chăn nuôi tung chương trình khuyến mãi để dẫn dắt giá bán.
Tuy nhiên, giá heo trong thời gian tới khả năng vẫn chưa ổn định do sức tiêu thụ chưa nhiều.
Thương lái thu mua heo hơi dưới giá các công ty niêm yết.
Theo Cục Thống kê Tp Hcm, trong tháng 6, chỉ số giá tiêu dùng nhóm thực phẩm tăng 0,.
Trong đó giá thịt heo tăng 1,05%, trứng các loại tăng 1,38%, giá rau tươi, khô và chế biến tăng 1,4%.
Nguyên nhân do thời tiết mưa nhiều và nguồn cung giảm.